Thống kê cấp độ dịch của các địa phương theo nghị quyết 128 của chính phủ cho thấy.
Đến ngày sáu tháng 2, có 41 tỉnh thành thuộc vùng xanh cấp độ 1 về dịch covid mười chín.
22 tỉnh thành thuộc vùng vàng cấp độ 2 về dịch.
Hiện cả nước không còn tỉnh thành nào là vùng cam, đỏ.